Nghị định 92 về điều kiện kinh doanh hàng không vừa được chính phủ ban hành.
Theo nghị định mới thì tiêu chí vốn tối thiểu để thành lập và kinh doanh hãng hàng không.
Đã giảm đi rất nhiều, mở rộng hơn cánh cửa cho các hãng hàng không mới.
Theo nghị định, mức vốn tối thiểu để thành lập và duy trì doanh nghiệp kinh doanh vận chuyển hàng không.
Là 300 tỷ đồng với các hãng quy mô khai thác đến 10 máy bay.
Nghị định 92 cũ quy định 700 tỷ đồng với doanh nghiệp có khai thác vận chuyển hàng không quốc tế.
Tỷ đồng với doanh nghiệp chỉ khai thác vận chuyển hàng không nội địa.
Với quy mô khai thác từ 11 đến 30 máy bay, theo nghị định mới thì các hãng cần 600 tỷ đồng.
Trước đó, Nghị định 92 cũ quy định vốn tối thiểu 1.000 tỷ đồng với doanh nghiệp có khai thác quốc tế.
Và 600 tỷ với doanh nghiệp chỉ khai thác nội địa.
Quy mô khai thác trên 30 máy bay theo nghị định mới chỉ cần vốn tối thiểu là 700 tỷ đồng.
Trước đó, Nghị định 92 cũ quy định tới 1.300 tỷ đồng.
Việc nới sâu các quy định về vốn tối thiểu được đánh giá là mở rộng hơn cánh cửa thành lập hãng hàng không trong thời gian tới.